Tàu ra khơi vào ngày 5 tháng 7, trở về đất liền sau hơn 2 tuần đánh bắt tại vùng biển Hoàng Sa. Lúc 11 giờ ngày 22 tháng 7, khi chạy về đến khu vực có tọa độ 17,33 độ Vĩ Bắc, 111,01 độ Kinh Đông thuộc vùng biển Hoàng Sa.
Ngư dân trên tàu phát hiện một thi thể nam nằm sấp trôi bập bềnh trên biển nên đã vớt lên tàu.
Công an quận Sơn Trà và bộ đội biên phòng đã có mặt lập biên bản vụ việc và đưa thi thể về bệnh viện Đà Nẵng bảo quản.
Đồng thời tiếp tục điều tra xác minh danh tính của nạn nhân.